Do ảnh hưởng của hồi tụ gió trên cao nên cho đêm nay tại các tỉnh thành phía Bắc tiếp tục có mưa rông trên diện rộng.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to với lượng mưa phổ biến ở mức là từ 20 đến 50 mm, có nơi là trên 70 mm.
Trong mưa rông thì cần đề phòng với tô lốc và gió giật mạnh.
Mưa lớn rồn rập cũng khiến cho nguy cơ xảy ra lũ quét sạt lở đất bị đẩy lên cao.
Vì vậy người dân cần hết sức cảnh giác.
Sang ngày mai thì khu vực này sẽ chỉ có nắng gián đoạn nên nền nhiệt độ chưa có cơ hội tăng cao.
Trưa chiều mai ở mức là từ 30 đến 33 độ, thời tiết khá mát mẻ và dễ chịu.
Đến với khu vực Trung Bộ, trong ngày hôm nay tại đây vẫn có nắng nóng.
Nhưng từ chiều tối nay, khi chịu tác động của hội tụ gió nên mưa rông trên khu vực này sẽ tăng lên ở diện giải rác.
Giúp cho nền nhiệt độ giảm đáng kể.
Trưa chiều mai, mức nhiệt độ cao nhất tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận.
Ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Thời tiết nhìn chung là thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời của người dân và du khách tại đây.
Đi sâu về phía Nam, tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Thì trong 3 ngày tới sẽ chịu sự chi phối chính của gió Tây Nam có cường độ mạnh dần.
Do đó mưa cũng có xu hướng gia tăng hơn trên khu vực.
Cục bộ có mưa rông mạnh, trong mưa rông thì có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Mưa sẽ tập trung chính vào cuối ngày, do đó trong ngày thời tiết vẫn có nắng với cường độ nhẹ.
Dự báo nhiệt độ cao nhất tại khu vực Tây Nguyên là 28 ba mươi một độ.
Còn tại Nam Bộ là từ 30 đến 33 độ.
Đến với thời tiết trên biển, tại khu vực quần đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió nam đến đông nam ở dưới mức cấp 2, cấp 3.
Còn tại quần đảo Trường Sa thì sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Khiến cho tầm nhìn xa giảm xuống ở mức là 4 đến 10 km trong mưa.
Đề phòng có lốc xoáy, gió Tây Nam cấp 4, cấp 5.
Nên nhiệt độ tại cả hai khu vực quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa sẽ không vượt quá mức là 32 độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận, nhiều mây, có mưa rào và rông.
Cần đề phòng lốc sét và gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ từ 25 đến 33 độ.